Thưa quý vị, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Các đơn vị chức năng vừa tổ chức giải cứu thành công một công dân bị lừa sang Campuchia lao động đưa về Việt Nam an toàn.
Điều đáng nói, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo về việc các đối tượng xấu lừa đưa người đi lao động việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Nhưng lại bị cưỡng bức lao động, bóc lột, đánh đập, đòi tiền chuộc. Tuy nhiên, nhiều người nhẹ dạ vẫn bị sập bẫy của các đối tượng.
Ngày 8 tháng 7, lực lượng công an Khánh Hòa nhận tin báo về trường hợp một nạn nhân bị lừa bán qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao vào ngày 6 tháng 7.
Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải chi trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Gia đình nạn nhân còn cho biết hiện nạn nhân đã trốn khỏi nơi bị nhốt nhưng không xác định được vị trí nào và đang bị các đối tượng truy đuổi gắt gao.
Từ nguồn tin trên, xác định tính chất nguy hiểm của sự việc.
Ban giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo phòng.
Sát hình sự khẩn trương phối hợp thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để giải cứu nạn nhân. Nhiệm vụ đầu tiên đặt ra cho chúng tôi đó là thực hiện làm sao nhanh nhất vấn đề là giải cứu được người bị hại. Thì ở đây vấn đề xác định rõ là hiện giờ anh bị hại đang ở đâu.
Đêm ngày 8 tháng 7, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự di chuyển vào tỉnh Tây Ninh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thông qua nhiều nguồn.
Các trinh sát.
Đã giữ được các mối liên lạc với nạn nhân.
Từ đó hướng dẫn nạn nhân cách thức cải trang, di chuyển về khu vực biên giới Campuchia Việt Nam.
Đến trưa ngày 10 tháng 7, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Giải cứu thành công và đưa nạn nhân về Việt Nam an toàn.
Làm việc với cơ quan điều tra, nạn nhân cho biết.
Hàng ngày, anh bị các đối tượng cưỡng ép làm việc từ 15 đến 20 tiếng đồng hồ.
Nếu chống đối sẽ bị đánh đập, bỏ đói. Nó đưa vào một cái khu gọi là rất là rộng, qua khoảng chừng hai lớp cổng có bảo vệ, đi vô một đường rất là sâu, rồi tường rào thì cũng.
bỏ tiền yêu người nhà tác dụng về
Trong tỉnh Khánh Hòa cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước.
Cũng đã diễn ra rất nhiều trường hợp là công dân Việt Nam bị lừa với cái chiêu thức của các đối tượng.
Đó là cái bẫy là việc nhẹ lương cao.
Và rất mong người dân là hết sức tỉnh táo và phối hợp cung cấp với lực lượng công an.
Các thông tin liên quan đến các thủ đoạn của các đối tượng.
Và chúng ta tuyệt đối không tin tưởng tuyệt đối vào các cái thông tin thu nhập.
Làm việc lương cao ở Campuchia và các nước.
Như vậy, sau ít ngày nỗ lực triển khai đồng bộ linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ.
Với quyết tâm và trách nhiệm cao nhất.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã giải cứu thành công nạn nhân.
Bị lừa bán sang Campuchia trở về đoàn tụ với gia đình an toàn.
Qua vụ việc, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo khi có nhu cầu tìm việc làm.
Nhất là làm việc ở nước ngoài.
Người dân cần tìm hiểu kỹ các thông tin về nơi thuê lao động.
Liên hệ với các đơn vị có chức năng tư vấn.
Môi giới xuất khẩu lao động đã được nhà nước cấp phép.
Để được hướng dẫn cụ thể, tránh mắc bẫy lừa đảo của các đối tượng.